Cầm đầu đường dây này là Bùi Duy Thành, mọi hoạt động giao dịch đều thông qua Thành.
Sau khi bị bắt, Thành vẫn có biểu hiện thiếu thành khẩn, khai nhỏ giọt.
Theo cơ quan điều tra, thủ đoạn của các đối tượng này khác với tội phạm tín dụng đen thông thường.
Đó là chúng không cho vay bằng mọi giá mà phải xác minh khả năng trả nợ của người vay.
Nếu người vay đủ khả năng trả nợ, thủ tục vay được hoàn tất nhanh chóng.
Thời gian cho vay cũng chỉ giới hạn trong vòng 40 ngày, sau đó sẽ thu cả vốn và lãi.
Tất nhiên lãi rất cao.
Thu lãi thì bọn em cho vay là một người là chi trả trong vòng 40 ngày. Và 40 ngày đấy thì em sẽ thu đầy đủ cả gốc lẫn lãi. Và tính ra trung bình là một ngày là 5 đến 6 nghìn một đầu triệu trên một ngày. Theo cơ quan điều tra, việc đấu tranh với tội phạm tín dụng đen ngày càng khó khăn.
Nguyên nhân là các đối tượng chủ yếu giao dịch qua mạng với các thiết.
Điện thoại bảo mật ngày càng cao. Điều này đòi hỏi các trinh sát và điều tra viên phải thường xuyên cập nhật những kiến thức về công nghệ cao.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Vũ sinh năm 1993.
Trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đông Hà bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Khoảng 9 h 30 phút ngày 6 tháng 3 năm 2020.
Đối tượng Vũ đến chơi tại phòng trọ của anh Hoàng Kim Hồng.
Tại địa chỉ số 3 đường Lê Ngọc Hân thuộc khu phố 10, phường 5 thành phố Đông Hà.
Tại đây Vũ đã thấy anh Hồng có một chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha.
Nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Vũ đã hỏi mượn xe và được anh Hồng đồng ý.
Sau đó đối tượng đã đem tài sản trên đi bán được 12 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, Vũ đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai nhận trước đó đã thực hiện trót lọt một vụ với thủ đoạn tương tự như trên.
Được biết, Vũ là đối tượng đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án về buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu lớn nhất trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội vừa bị lực lượng công an phá thành công chuyên án 99L.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật bị thu giữ là hơn 4.000 bao.
Thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Điều đáng chú ý là mọi hoạt động giao dịch đều được các đối tượng thực hiện.
Qua mạng xã hội và các dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Đối tượng Hà Thị Hường sinh năm 1987, có hộ khẩu thường trú tại Nga Sơn, Thanh Hóa.
Hường là đầu mối chính cung cấp hàng cho các đối tượng ngoài Hà Nội tiêu thụ.
Bằng cách thức lên các trang mạng xã hội, Hường đã vào các hội nhóm nhập thuốc lá điếu.
Do nước ngoài sản xuất và tạo các trang Facebook để giao bán hàng.
Em thì vào hội nhóm rất lâu rồi nhưng em không dám làm, em hỏi là không dám làm vì sợ. Thì lúc đầu em định là làm thuốc lá thơm thôi, là bán cái đấy thì không đỡ.
Sau em mua nhà cho con bị trượt rồi em bảo thôi thì thử đánh liều một lần nữa.
Bên em thì em đặt trên Facebook rồi người ta gửi xe tải về, bọn em ra đường tránh đón. Em mua.
Về 140 em bán 175 nghìn.
Còn đây là các đối tượng tại Hà Nội trong đường dây mua bán thuốc lá của Hường.
Gồm Lê Hữu Cường, Nguyễn Duy Anh, Trần Thanh, Phan Thị Tiên Dung.
Nhằm che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thống nhất xé lẻ hàng hóa.
Để giảm số lượng mỗi lần vận chuyển dưới mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và thống nhất nếu bị lực lượng chức năng phát hiện sẽ nhanh chóng tẩu tán hàng hóa bằng mọi cách.
Để tránh bứt dây động rừng, lực lượng truy bắt đã đồng loạt tiến hành bắt.
Khám xét đồng loạt tại 4 địa điểm tại Hà Nội.
Bắt giữ thành công các đối tượng và thu giữ toàn bộ số tăng vật.
Qua cái nguồn tin của mạng lưới cơ sở bí mật.
Chúng tôi cũng đã thu thập rất các nguồn thông tin khác nhau để.
Chúng tôi thực hiện cái chuyên án này.
Thì đây là một cái chuyên án mà mang tính chất rằng là các đối tượng hoạt động rất tinh vi và xảo quyệt.
Các đối tượng chủ mưu thì được phân công vai trò rất rõ rệt.
Sau khi mà có khách mà đặt mua hàng hoặc là các cái giao dịch khác.
Thì đối tượng không bao giờ xuất hiện và thường thuê các cái ship để chuyển hàng.
Hoặc thông qua các cái người thân quen để gửi theo cái địa chỉ.
Một là qua cái đường chuyển phát nhanh hoặc các nhà xe.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng và người liên quan.
Tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu, điều tra mở rộng vụ án.
Đến thời điểm này, lực lượng phối hợp gồm cảnh sát cơ động.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Công an huyện Bắc Hà, Bảo Yên, lực lượng dân quân và nhân dân xã Bản Cái, huyện Bắc Hà.
Đã tìm kiếm được 3 thi thể nạn nhân bị đuối nước trên sông Chảy.
Thuộc địa phận xã Bản Cái, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Công an xã Bản Cái nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc xảy ra một vụ lật thuyền trên sông Chảy.
Qua xác minh trên thuyền có 7 người, do bất cẩn trong quá trình di chuyển.
Nên thuyền đã bị lật, bốn người bơi được vào bờ, ba người còn lại mất tích gồm.
Ma A Chánh sinh năm 1989, Ma A Kênh sinh năm 1985.
Thảo A Dính sinh năm 1994, cùng chú tại làng Kén, xã Thượng Hà, huyện Bảo Yên.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Lào Cai.
Đã khẩn trương kiểm tra các lực lượng, đã triển khai cùng với các lực lượng.
Chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân tìm kiếm thi thể các nạn nhân.
Với sự tích cực khẩn trương tìm kiếm cho đến khoảng 15 giờ chiều ngày 8 tháng 6.
Nạn nhân thứ ba đã được tìm thấy.
Hiện các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình làm các thủ tục mai táng.
Từ 18 h ngày 8 tháng 6 đến 6 h ngày 9 tháng 6.
Cả nước không ghi nhận ca mắc mới covid 19.
Như vậy Việt Nam có 54.
Ngày không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng cộng có 192 ca mắc covid mười chín nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Không có khả năng lây ra cộng đồng.
Đến thời điểm này thì 316 ca trong tổng số 321 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ở Việt Nam đã được công bố khỏi bệnh, chiếm 95,2% tổng số ca bệnh.
Không có trường hợp nào tử vong do covid mười chín.
Số ca ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 ở nước ta còn lại đến thời điểm này là 11 trường hợp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.